Nhân dịp kỷ niệm 131 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, 19 tháng 5 năm 1890, 19 tháng 5 năm 2021.
và bầu cử đại biểu quốc hội khóa mười năm và hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi sáu
Sẽ diễn ra vào ngày 23 tháng 5 tới đây, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng có bài viết quan trọng.
Một số vấn đề lý luận và thực tiễn về chủ nghĩa xã hội và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam.
Sau khi được đăng tải trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Bài viết đã có sức lan tỏa mạnh mẽ trong dư luận xã hội.
Mang tính định hướng cho nhân dân hiểu hơn về con đường đi lên chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam.
Góp phần củng cố và tăng cường niềm tin của nhân dân đối với Đảng.
Nhận định về bài viết của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Các nhà nghiên cứu cho rằng bài viết đã thể hiện sự tâm huyết.
Sự sắc bén về một vấn đề có nội dung rộng lớn, phong phú và phức tạp trên cơ sở cả lý luận và thực tiễn.
Đó là chủ nghĩa xã hội và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam.
Bài viết đã được đăng tải trong một thời điểm hết sức ý nghĩa. Cái việc này thì liên quan cái việc chúng ta tổ chức một bộ máy nhà nước mà sau một cái kỳ đại hội, cho nên cũng rất là quan trọng. Vậy cho nên tôi cho rằng cái bài phát biểu của Tổng Bí thư đó nó cung cấp một cái cách nhìn, một cái cách tiếp cận là với tư cách là một người đứng đầu Đảng Cộng sản Việt Nam, người lãnh đạo và nhà nước xã hội để cho toàn.
Đảng và toàn dân có một cái nhìn tổng thể về cái thế nào là chủ nghĩa xã hội và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội.
Và những cái nhiệm vụ thực tế hiện nay mà chúng ta toàn Đảng, toàn dân, toàn quân đang triển khai.
Cái bài viết nó có một cái ý nghĩa rất lớn trong bối cảnh Đảng ta đang nhận thức được.
Là chưa bao giờ đất nước của chúng ta có những cái tiền đồ, cơ hội, vị thế, uy tín như ngày hôm nay.
Tôi nghĩ rằng là cái bài viết nó đưa ra vào cái thời điểm mà cả nước đang gồng mình chống dịch Covid.

Để cho nhân dân ta có một cái niềm tin dưới sự lãnh đạo của Đảng với cái chế độ chính trị như thế này.
Cả cái hệ thống chính trị này thì chúng ta sẽ vượt qua được tất cả những các cái khó khăn thử thách.
Các nhà nghiên cứu cũng cho rằng với tư duy khoa học và tầm nhìn khách quan.
Bài viết của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã phân tích dẫn chứng.
Làm sáng tỏ nhiều vấn đề về chủ nghĩa xã hội và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội của đất nước ta.
Một cách rất hệ thống.
Đầy đủ, toàn diện, thuyết phục, giúp cán bộ đảng viên và nhân dân ta tin tưởng vững chắc hơn.
Về con đường mà Đảng, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã chọn.
Tổng Bí thư giải quyết những vấn đề rất là cơ bản về cái lý luận về chủ nghĩa xã hội.
Đặc biệt là ba cái cách tiếp cận về chủ nghĩa xã hội.
Thứ nhất là về lý thuyết, thứ hai là về phong trào, thứ ba là một cái mô hình chế độ xã hội chủ nghĩa.
Chúng ta phải nghiên cứu kỹ cái bài viết cũng như là những cái vấn đề đặt ra trong cái mô hình chế độ xã hội chủ nghĩa này.
Để thực hiện thành công công cuộc đổi mới và chúng ta sẽ xây dựng cái chủ nghĩa xã hội lên Việt Nam.
Bài viết của người đứng đầu Đảng ta đã khẳng định lại quá trình đấu tranh cách mạng của Việt Nam.
Và sự lãnh đạo của Đảng là nhân tố quyết định thắng lợi của công cuộc đổi mới.
Và bảo đảm cho đất nước phát triển theo đúng định hướng xã hội chủ nghĩa.
Và xã hội chủ nghĩa mà nhân dân Việt Nam đang phấn đấu xây dựng là một xã hội dân giàu, nước mạnh.
Dân chủ, công bằng, văn minh, do nhân dân làm chủ.
Cái tính ưu việt của chủ nghĩa xã hội đã được Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khái quát ra.
Thành các cái đặc trưng của chủ nghĩa xã hội ấy, là một cái xã hội chủ nghĩa làm xã hội của dân, do dân và vì dân.
Đảng mong muốn là người dân vào cuộc cùng với Đảng, đó là dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra.
nhưng đại hội mười ba vừa rồi của đảng đưa thêm hai cái nội dung nữa là dân giám sát và dân được thụ hưởng
Hai cái nội dung nữa là dân giám sát và dân được thụ hưởng.
Tôi nghĩ rằng những gì dưới sự lãnh đạo của Đảng trong thời gian vừa qua đấy, nó đã chứng minh một cái điều.
Đó là chúng ta đủ khả năng để mà có thể đưa đất nước đi tới phồn vinh, đem lại hạnh phúc cho nhân dân.
Và đó đấy là ước nguyện từ nhiều đời nay của nhân dân Việt Nam.
Và bài viết của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đấy là cái phương diện lý luận được nâng cao.
Đặc biệt là từ cái tổng kết của thực tiễn.
Thì đấy là cái điều mà tôi nghĩ rằng nó tăng cường thêm, củng cố thêm cái lòng tin của nhân dân.
Đối với Đảng.
Đất nước ta đang gặp những khó khăn nhất định bởi đại dịch COVID-19.
Nhưng bằng niềm tin, khát vọng trong ngày hội bầu cử sắp tới, đồng thời nhìn lại con đường lịch sử đã qua.
Đặc biệt là trong 35 năm đổi mới, đã khẳng định con đường đi lên chủ nghĩa xã hội.
Mà Đảng, Bác Hồ và nhân dân ta lựa chọn là tất yếu và đúng đắn.
Dù rằng đây là sự nghiệp vĩ đại, khó khăn, không thể nóng vội.
Nhưng kiên định con đường ấy một cách tiếp thu, bổ sung và sáng tạo có chọn lọc.
Để chủ nghĩa, học thuyết luôn luôn mang hơi thở của thời đại.
Mà không rơi vào sơ cứng, trì trệ, lạc hậu thì tất yếu sự nghiệp cách mạng sẽ thành công.